Để giải đáp cho vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ về những cái vấn đề thường liên quan đến rối loạn tình dục ở nam giới hiện nay là gì ạ? Rối loạn chức năng tình dục ở nam giới vốn dĩ là một cái chủ đề rất là quen thuộc và đặc biệt là một cái mặt bệnh mà gặp rất nhiều ở phòng khám chuyên khoa tiết niệu nam học tại Bệnh viện Tâm Anh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.